Tại công trình thi công trung tâm thương mại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến ba công nhân bị thương nặng.
Trong quá trình thi công, giàn giáo bất ngờ sập khiến 3 công nhân rơi xuống đất.
Các nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Tại hiện trường vụ tai nạn, nhiều giàn giáo và lưới bảo vệ bị xáo trộn và hư hỏng.
Chủ đầu tư công trình đã lập hàng rào che chắn hiện trường.
Hiện lực lượng chức năng công an quận Thủ Đức đang phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Phường Hiệp Bình Chánh, tiến hành phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.